Kết luận phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2020 vào sáng ngày 3 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Kết hợp đồng bộ hiệu quả các chính sách, nhất là chính sách tài chính và tiền tệ để kích thích mạnh mẽ tổng cầu.
Trong đó lưu ý quy mô, phạm vi đủ lớn, phương thức hỗ trợ phù hợp, hiệu quả để tạo ngay động lực tăng trưởng, bảo đảm mục tiêu định hướng.
Nêu rõ quan điểm điều hành cho phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, Thủ tướng nhấn mạnh.
Cùng với quyết liệt phòng chống không để dịch bệnh lây lan, cần tập trung phục hồi, phát triển kinh tế xã hội, giảm thiểu tác động của dịch bệnh.
Yêu cầu tất cả các bộ ngành địa phương vào cuộc quyết liệt hơn nữa, không bộ ngành nào được chủ quan, lơ là nhiệm vụ quan trọng này.
Bộ trưởng, Chủ tịch UBND các địa phương trực tiếp chịu trách nhiệm về phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương phải có những tổ công tác đặc biệt do các bộ trưởng, trưởng ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm tổ trưởng để cùng tổ công tác đặc biệt của Thủ tướng Chính phủ tập trung giải quyết các vướng mắc.
Thu hút các nguồn vốn đầu tư nước ngoài, nhất là từ các công ty đa quốc gia đang dịch chuyển trong khu vực và toàn cầu.
Chủ tịch các tỉnh thành phố, bộ trưởng, trưởng ngành phải trực tiếp chỉ đạo giải quyết các kiến nghị của người dân, của doanh nghiệp.